Liên quan đến việc giải nước màu vàng xuất hiện ở khu vực gần bờ biển Cảng Chân Mây, Lăng Cô thuộc xã Lộc Vĩnh, huyện Phúc Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày qua, Sở Tài nguyên và Môi trường đã có kết quả phân tích.
Theo kết luận của Sở Tài nguyên và Môi trường Thừa Thiên Huế, nguyên nhân xuất hiện dải nước màu vàng ở gần bờ biển Cảnh Dương Chân Mây, xã Lộc Vĩnh, Phú Lộc.
Là do sự xuất hiện và phát triển mạnh của loài tảo giáp Gonyaulax polygramma gây ra hiện tượng tảo nở hoa, thủy triều đỏ.
Làm nước biến đổi màu, có mùi hôi tanh, đồng thời làm giảm nồng độ oxy trong nước ở một số thời điểm.
Làm cho thủy sản trong khu vực có hiện tượng nổi trên bề mặt.
Kết quả này đã được báo cáo với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó ngày 23 tháng 3 trong lúc đi làm, nhiều ngư dân tại xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bất ngờ phát hiện nước biển xuất hiện màu vàng lại gần khu vực bờ biển cảng chân mây Lăng Cô.
Dạng sáng ngày 24 tháng 3, gần khu vực xuất hiện giải nước màu vàng thì bất ngờ phát hiện cá chết trôi giạt vào bờ.
Ở sông Bình An, đập tràn, thôn Bình An, xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.